Qua hơn 4 năm triển khai mô hình chợ an toàn vệ sinh thực phẩm, đến nay chợ trung tâm Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã mang lại niềm tin cho người tiêu dùng.
Mô hình này đang được triển khai nhân rộng đến các chợ khác trong tỉnh, đáp ứng nhu cầu thực phẩm sạch của người dân.
Với hơn 1.500 hộ chuyên kinh doanh các mặt hàng thực phẩm, chợ Tuy Hòa là trung tâm đầu mối mua bán hàng hóa lớn nhất tỉnh Phú Yên.
Xuất phát từ nhu cầu của người dân về an toàn thực phẩm, năm 2013, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên triển khai mô hình điểm chợ an toàn vệ sinh thực phẩm.
Ngay từ đầu triển khai, mô hình đã nhận được sự ủng hộ cao của các tiểu thương cũng như người tiêu dùng.
Từ đó hoạt động kinh doanh ngày càng đi vào nề nếp hơn.
Khách đi chợ mua rau về dùng cho gia đình, nhưng mà cái an tâm của tôi nhất là ở Phú Yên này là có vườn rau sạch, và trong cái rau sạch đó là thành phố đã chứng minh, cho nên là bây giờ là tôi ăn rau của chợ Tuy Hòa tôi rất là an toàn.
Cho gia đình tôi, nghĩa là mình không phải sợ một ngộ độc thức ăn gì hết.
Qua mô hình này, các hộ kinh doanh ở chợ Tuy Hòa còn nắm vững được những kiến thức cơ bản về an toàn vệ sinh thực phẩm và trách nhiệm trong mua bán.
Nhờ vậy mà tình trạng kinh doanh các mặt hàng không rõ nguồn gốc, cung cấp thực phẩm tươi sống bị mắc bệnh nhiễm khuẩn, nhiễm độc đã không xảy ra ở chợ này từ nhiều năm qua.
Các tiểu thương là nhận thức được là vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm là cái thiết yếu hàng đầu.
Rồi tạo cái môi trường là kinh doanh là sạch sẽ, bà con là rất là yên tâm.
Khi mà đi mua sắm những cái thức ăn mà mang tính chất là thực phẩm tiêu dùng hàng ngày.
Cơ sở mà không có giấy phép kinh doanh ít nhất là anh phải có một cam kết. Cam kết.
Đảm bảo.
An toàn thực phẩm, anh cam kết với cơ quan chức năng, với ủy ban phường.
Là về anh phải đảm bảo về vấn đề an toàn thực phẩm.
Việc xây dựng thành công mô hình thí điểm tại chợ Tuy Hòa năm hai nghìn.
Tỉnh Phú Yên tiếp tục nhân rộng ra 6 chợ khác ở các huyện Tuy An, Đồng Xuân, Sông Hinh, Sơn Hòa, Đông Hòa và thị xã Sông Cầu.